Việc đưa vào hoạt động nhánh cầu này sẽ góp phần giải quyết tình trạng kẹt xe thường xuyên tại đây, đặc biệt trong những ngày Tết đang cận kề.
Đây là một phần của dự án xây dựng cầu vượt bằng thép hình chữ Y qua nút giao ngã 6 Gò Vấp.
Dự án cầu vượt ngã 6 Gò Vấp được khởi công từ tháng 9 năm 2016 với tổng mức đầu tư hơn 405 tỷ đồng, dự kiến hoàn thành vào quý 2 năm 2017.
Hiện các phương tiện là xe hai bánh, ô tô đã đi được trên nhánh cầu 1 hướng từ Nguyễn Oanh qua Nguyễn Kiệm.
Còn xe ô tô tải, xe đạp và người đi bộ không được lưu thông trên cầu vượt.
Việc đưa vào hoạt động nhánh cầu trên sẽ góp phần giảm tải áp lực giao thông.
Tại khu vực thường xuyên xảy ra tình trạng kẹt xe ở đây.